Thế nhưng ta hiểu rằng dù là nơi nào cũng có sóng gió đi qua.
Và để vươn mình đứng dậy dù trong hoàn cảnh nào.
Con người ta cũng cần một lối sáng để hướng về.
Ở bản làng này, mô hình trồng trọt, chăn nuôi của ông là mô hình làm kinh tế giỏi.
Điển hình đã giúp gia đình ông vượt qua nghèo khó, được nhiều người ngưỡng mộ.
Thế nhưng, nghị lực đứng lên sau những sai lầm vấp ngã trong quá khứ.
Càng khiến người ta khâm phục hơn.
Huyện Tương Dương, tỉnh Nghệ An thời tiết khắc nghiệt.
Địa hình chủ yếu là núi đá dốc, đường đi khó khăn, vất vả.
Có những đường biên giới dài giáp Lào.
Nên nhiều đối tượng phạm tội đã lợi dụng điều này thẩm lậu ma túy qua biên giới.
Rồi từ đây, Trung chuyển đi khắp miền Nam Bắc.
Ngày xưa, cuộc sống của Nguyễn Văn Việt cũng trải qua những năm tháng cơ hàn.
Tại đói nghèo mà người dân nơi đây đã phải chật vật kiếm sống từng ngày.
Ông Việt cũng vì thế bị sức cám dỗ của đồng tiền lôi kéo rơi vào cạm bẫy ma túy.
Lúc đó là gia đình tôi là hoàn cảnh khó khăn.
Con đang nhỏ thì hai vợ chồng thì chỉ biết là trồng trọt chăn nuôi.
Trông chờ vào nương rẫy thôi.
Có những năm thuận lợi cho thì con còn có lúa ăn.
Những năm nào không có lũ, thời tiết không thuận lợi là không có lúa ăn.
Cho nên là thấy bên nào kiếm tiền dễ hơn.
Lấy mà có tiền là nuôi vợ nuôi con.
Ăn học là lao vào con đường đấy.
Chuyến xe ôm từ đây lên Mường Xé.

người ta trồng nuôi mang cái túi này hai trăm linh ba trăm linh mình thấy sướng rồi

hôm đấy là họ đến nếu như nguyện chuyển cho bác sĩ mang cái túi của bác là cho tám tám nghìn là tôi cũng bằng lòng
tiền rồi cho được rồi mình mới đi
Mang cái túi qua là cho 800.000, tôi cũng bằng lòng.
tiền rồi cho được rồi mình mới đi

thời điểm những năm một nghìn chín trăm chín mươi tám

Đồng tiền rất có giá trị.
Nhưng chỉ vì vài trăm nghìn tiền công vận chuyển thuốc phiện đen như thế.
Ông Nguyễn Văn Việt đã phải trả một cái giá đắt gấp.

Là vận chuyển thôi.
Không là phạm tội cái chi nghiêm trọng lắm.
Bởi vì là mình không phải buôn bán.
Mà mình nói thật ra là.
Nếu như mà biết.
Vận chuyển cũng.
Là hậu quả nghiêm trọng như thế.
có lẽ cũng không vận chuyển không làm
Không vận chuyển, không làm.
Khi ông bị bắt rồi.
Cái đen.
Thì nở hàng đen.
Tôi là còn một khoảng một lượng.
Thì thuốc ở đau bụng đau chi hay dùng.
Thì vứt đi.
Tôi là ghét quá, tôi là.
Vứt xuống sông té đi, không cơm không cất nữa, vì tức quá.
Cái nợ ông đi là.
Vì tại cái này.
Tất cả gánh nặng khi ấy đặt lên vai bà Phong.
Một người phụ nữ nhỏ bé vừa nhọc nhằn kiếm từng đồng để nuôi con.
Vừa chắt chiu dành dụm lấy tiền.
Thi thoảng còn vào trại thăm chồng.
Trong quãng đời xa cơ lỡ bước ấy.
Ông Việt luôn nhận được sự động viên của vợ mình.
Và đó cũng là một trong những lý do, là động lực để ông cải tạo tốt.
Sớm có ngày trở về.
Năm thì đi làm rẫy được mùa thì cũng bán lúa, là sắp xếp đủ tiền là đi thăm ông một lần. Nếu mà không làm được rẫy, được mùa mất mùa thì phải đi sắp xếp bán bò.
Năm mà vợ con đi thăm một lần.
Không có chi lắm, chỉ có quà ít thôi.
Đi thăm cho thấy mặt, gặp ông cho phấn khởi.
Cho ông cải tạo tốt.
Để sớm trở về với vợ con thôi.
Tôi phải xác định sớm hoàn lương để tôi ra làm lại từ đầu.
Dù bất cứ một hình thức nào tôi cũng làm lại từ đầu.
Để coi như họ nói là bố ở đâu là phải dạy ở đó.
Phải dạy bằng được.
Vấp ngã ở đâu, đứng dậy ở đấy.
Đó là điều mà người đàn ông này luôn tự nhủ.
Mặc dù trong lòng vẫn còn những mặc cảm về quãng đời đã qua.
Ông thấm thía hơn bao giờ hết.
Rằng thứ làm nên hạnh phúc cho bản thân mình.
Chính là hai bàn tay.
Làm thuê làm mướn.
Vượt núi băng rừng, nặng nhọc đến đâu ông cũng làm.
Để trả nợ cho những năm tháng lầm lạc.
Phải trả giá trong lao tù.
Chỉ cần công việc ấy là chân chính.
Thì ông đều không ngại.
Dần dần tích cóp được đồng vốn.
Ông bà đầu tư thêm vào chăn nuôi.
Trồng rừng làm trang trại. Công việc.
Nông đòi hỏi sự cần cù chịu khó. Thời gian đầu làm lại, vợ chồng ông gặp không ít.
Khó khăn nhưng vẫn động viên nhau cố gắng.
cầu việc nhà nông đòi hỏi sự cần cù chịu khó
Thôi, chín thì bỏ ngay tay đi. Nhưng mà tôi vẫn nghe họ nói lại kể lại.
vợ chồng ông gặp không ít khó khăn

Đầu tiên để được cho ông được vay. Sau nhiều năm cần cù một nắng.
Sương. Với sự hỗ trợ ý nghĩa.
Của chính quyền địa phương và những cố gắng không ngại khó ngại khổ, mô hình kinh tế.